Tại km 250+400 quốc lộ 3 thuộc địa phận xã Thịnh Vượng, huyện Nguyên Bình, Cao Bằng đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Đã có 4 người bị thiệt mạng, 16 người khác bị thương. Công tác cứu nạn đã được các lực lượng chức năng tiến hành khẩn trương.
Tại hiện trường, chiếc xe khách giường nằm tuyến Thái Bình Cao Bằng, biển kiểm soát 17K 8496 do lái xe Lương Văn Thức điều khiển.
Đang lưu thông theo hướng từ Bắc Cạn lên thành phố Cao Bằng đã đâm vào hộ lan mềm và lăn xuống vực với độ sâu khoảng 30 mét.
Lực lượng chức năng tỉnh Cao Bằng đã phong tỏa hiện trường, khẩn trương cứu nạn.
Đến thời điểm 15 h 30 phút ngày 22 tháng 7, đã có 4 người chết, 3 người bị thương nặng, 13 người bị thương nhẹ.
Bốn người chết bao gồm Nguyễn Doãn Đạo sinh năm 1982, quê Thái Bình, Trịnh Tiến Hoàng sinh năm 1990, quê Thái Nguyên.
Lương Văn Thức sinh năm 1975, quê Kiến Sương, Thái Bình. Đàm Thị Thơm sinh năm 1963.
Ba người bị thương nặng bao gồm Đả Thị Khuyên, sinh năm 1954, quê Thái Bình, phụ xe Trần Thanh Khánh, Lào Cai và Nguyễn Thị Hảo, sinh năm 1980, chưa rõ quê.
Ba người bị thương nhẹ bao gồm Hoàng Mạnh Cường sinh năm 1982, quê Thái Bình, Đặng Tuấn Điệp sinh năm 2001, quê Thái Bình.
Nguyễn Văn Ninh sinh năm 1960, quê Thái Bình, Đặng Huy Bùi sinh năm 1976, Vũ Duy Ganh sinh năm 1958, Đàm Hoàng An sinh năm 1970.
Trần Trung Kiên sinh năm 2007, quê Thái Bình, Nguyễn Hữu Tựa sinh năm 1976, quê Hưng Yên, Vũ Thảo Nguyên sinh năm 2001, Trịnh Tuấn Duy sinh năm 1993, Ngô Văn Vọng sinh năm 1954, quê Hưng Yên, Phạm Thế Vinh sinh năm 1980, quê Thái Bình, Trương Phúc Khoa sinh năm 1996, quê Cao Bằng.
Lãnh đạo tỉnh Cao Bằng đang trực tiếp có mặt tại hiện trường, chỉ đạo công tác cứu nạn.
Hiện lực lượng cứu hộ cứu nạn tỉnh Cao Bằng vẫn tiếp tục triển khai tìm kiếm các nạn nhân và tìm hiểu nguyên.